Tại Hậu Giang, đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao đã làm việc với Tỉnh ủy Hậu Giang về chương trình kiểm tra giám sát việc thanh tra vụ việc, khởi tố điều tra, truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế nghiêm trọng, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm ở địa phương.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Hòa Bình đã ghi nhận một số kết quả đạt được trong công tác lãnh đạo chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hậu Giang trong thanh tra, khởi tố, điều tra, truy tố xét xử các vụ án tham nhũng, kinh tế nghiêm trọng. Đồng thời đề nghị tỉnh cần kiểm tra lại số liệu theo yêu cầu của đoàn để có sự thống nhất giữa các cơ quan với nhau nhằm hoàn chỉnh báo cáo với mục tiêu phải thể hiện toàn diện, đầy đủ, khách quan, chính xác về hiện trạng lãnh đạo chỉ đạo, triển khai quy định của Đảng, pháp luật.
Của nhà nước trong phòng chống tham nhũng, thu hồi tài sản trong thi hành án. Hậu Giang cũng cần lưu ý đến quá trình thực hiện chỉ thị 15 của Bộ Chính trị đã thật sự phù hợp với quy trình điều tra, xét xử gắn với vai trò độc lập của Tòa án Nhân dân các cấp tại địa phương, xem có gì cần kiến nghị điều chỉnh.